Ngày 5 tháng 9, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đã tham dự phiên toàn thể Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5 diễn ra tại thành phố Vladivostok, Liên bang Nga.
Phiên họp diễn ra dưới sự chủ trì của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Phát biểu tại phiên toàn thể, Tổng thống Vladimir Putin hoan nghênh các đại biểu tham dự diễn đàn.
Việc các đại biểu tham gia tích cực và sâu rộng vào các phiên họp, hội thảo theo chủ đề của diễn đàn lần này trên tinh thần xây dựng, cởi mở đã góp phần quan trọng đưa ra các hướng hợp tác đầy triển vọng, thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác và liên kết cùng có lợi.
Tại cuộc gặp Phó Thủ tướng Yuri Trutnev, đại diện toàn quyền của Tổng thống Nga tại vùng Viễn Đông, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao công tác tổ chức Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5.
Khẳng định việc đoàn Việt Nam dự diễn đàn thường niên đã giúp các doanh nghiệp kịp thời nắm bắt chủ trương chính sách của Nga nhằm tìm kiếm các cơ hội hợp tác và đầu tư hiệu quả.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tiếp Thống đốc tỉnh Primorye Kozhemyako, gặp đại diện của Tổng thống Putin về quyền doanh nghiệp và đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Vladivostok.